Thưa quý vị, sau 12 ngày thẩm vấn và tranh luận, 6 ngày nghị án, vào chiều ngày 28 tháng 7.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong đó tòa tuyên phạt mức án cao nhất là tù chung thân về tội nhận hối lộ đối với ba bị cáo là.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế.
Và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an cũng bị tòa tuyên phạt tù chung thân.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị kết án về tội nhận hối lộ, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng bị tòa tuyên phạt 16 năm tù.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao 12 năm tù, Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng.
Và Trần Văn Dự, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cùng bị phạt 7 năm tù.
Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thanh Hải, cựu vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế Văn phòng Chính phủ, cùng lĩnh 6 năm tù.
Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội 3 năm tù.
Cựu Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội Nguyễn Anh Tuấn bị phạt 5 năm tù về tội môi giới hối lộ.
Bản án sơ thẩm nhận định quá trình cấp phép các chuyến bay, phê duyệt cách ly tại địa phương và giải quyết vụ án từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022.
Một số cá nhân thuộc các bộ ngành được giao nhiệm vụ cấp phép chuyến bay, cách ly ở địa phương và một số cá nhân đại diện doanh nghiệp cùng một số đối tượng khác đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có 25 bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao để nhận hối lộ tổng cộng gần 165 tỷ đồng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Ba cá nhân là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng, 4 cá nhân môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền gần 25 tỷ đồng.
Đối với nhóm các bị cáo nhận hối lộ, hội đồng xét xử nhận định các bị cáo này là những người có chức vụ không thực hiện đầy đủ kỷ luật công vụ, phạm tội bằng cách nhũng nhiễu, tạo cơ chế xin cho để gây khó khăn cho các doanh nghiệp khi cấp phép các chuyến bay.
Hành vi của nhóm bị cáo nhận hối lộ đã gây ảnh hưởng xấu.
Tới uy tín của cơ quan nhà nước, tạo dư luận xấu trong nhân dân nên cần phải có hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với mức độ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, quảng cáo tuyển cộng tác viên bán hàng online, tuyển người mẫu ảnh, tuyển nhân viên thu âm sách, kêu gọi đầu tư chứng khoán, ngoại hối, mời cài đặt app.
Đây chính là những lời chào mời quen thuộc thường thấy trên không gian mạng và những chiêu thức này cũng đã liên tục được cảnh báo là những chiêu lừa đảo cần phải nâng cao cảnh giác, đề phòng.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì, do tội phạm quá tinh vi khôn khéo hay là do nạn nhân còn nhẹ dạ cả tin mà số vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng với những chiêu trò quen thuộc này vẫn diễn ra.
Mới đây, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận đơn tố cáo của một nạn nhân trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Người này bị nhóm đối tượng giả danh cán bộ thuế huyện Long Thành liên hệ đề nghị cài đặt ứng dụng khai báo thuế online để.
Được hưởng ưu đãi giảm 2% thuế VAT.
Tin lời đối tượng nên nạn nhân đã cài đặt ứng dụng theo hướng dẫn và sau một đêm, tài khoản ngân hàng của anh đã bị mất gần một.
Hai tỷ đồng. Đối tượng mới bắt đầu hướng dẫn em là đao những cái nào về điện thoại á để cho đối tượng cài thì em cũng đao hết về.
Đối tượng sẽ chờ lúc giữa đêm.
Chợ lúc giữa đêm thì đối tượng sẽ vào trong điện thoại của mình để.
Thao tác và đăng nhập mật khẩu và mã OTP vào chuyển hết tài khoản của mình đi.
Anh Nguyễn Phương Hùng, trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, bị một nhóm đối tượng mời vay tiền bằng việc cài đặt app Standard Chartered.
Sau quá trình thẩm định giấy tờ qua Zalo, anh Hùng được vay 80 triệu đồng.
Trong quá trình giải ngân giả, nhóm đối tượng trên thông báo Hùng bị sai tên họ nên yêu cầu phải chuyển khoản cho bên app để cập nhật lại số tài khoản.
Tuy nhiên, thao tác lại và.
Chuyển khoản nhiều lần với tổng số tiền chuyển cho bên cho vay hơn 700 triệu đồng.
Nạn nhân vẫn không lấy được số tiền đã chuyển và vẫn không được giải ngân.
Do cái tâm lý bây giờ là các cái khoản vay nợ trước đó là bị hại đã vay rất nhiều.
Có thể là vay bên ngoài này, vay nóng này, rồi vay với lãi suất cao này để đưa tiền cho các đối tượng đấy.
Thì sau khi mà các đối tượng nhận được tiền của bị hại rồi mà bị hại chờ để trả lại tiền thì hầu như là không có và hứa hẹn đủ các kiểu.
Đến khi đến ngày đến giờ đấy mà bị hại không nhận được tiền nữa thì sẽ mới biết mình bị lừa.
Theo báo cáo, 6 tháng đầu năm 2023, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận xử lý hơn 20 tin báo, tố giác liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Qua các thủ đoạn quảng cáo tuyển cộng tác viên bán hàng online, tuyển người mẫu ảnh, tuyển nhân viên thu âm sách.
Kêu gọi đầu tư chứng khoán, ngoại hối, mời cài đặt app với tổng số tiền thiệt hại trên 40 tỷ đồng.
Đã xác minh khởi tố 12 vụ, chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh theo thẩm quyền.
Thứ nhất là tuyệt đối không có vay qua các app online.
Và thứ hai là không có tham gia vào các cộng tác viên bán hàng online.
Hầu như các cộng tác viên này, người dân phải hết sức chú ý là đều là yêu cầu là nạp tiền.

Nếu có những thủ đoạn như vậy thì chắc chắn là lừa đảo.
Thứ ba là nếu mà gặp cái tình trạng mà lừa, chúng ta đã bị cài cái app của Tổng cục Thuế.
Thì phải nhanh chóng là chúng ta phải, nếu mà chúng ta truy cập wifi thì chúng ta phải lập tức là ngắt nguồn wifi của chúng ta.
Còn nếu mà không có thì chúng ta phải tháo sim điện thoại của chúng ta ra.
Mục đích là để ngăn không cho đối tượng chiếm quyền điều khiển của chúng ta.
Sau đó thì phải nhanh chóng liên hệ với ngân hàng để phong tỏa tài khoản.
Ngoài những khuyến cáo của cơ quan chức năng về các thủ đoạn lừa đảo mới.
Khi phát hiện hoặc nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cũng cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Liên quan đến tội phạm ma túy, vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối tượng Lý Thanh Sang.
Sinh năm 1991, trú ở phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy của Sang cùng vợ là Bùi Thị Dung, sinh năm 1997.
Trước đó vào lúc 13 h 45 phút ngày 27 tháng 7, trong quá trình tuần tra.
Lực lượng công an đã phát hiện Sang mang theo 300 viên nén màu vàng và hai gói ni lông có chứa các hạt tinh thể và 5 gói ni lông.
Sang cho biết toàn bộ số tăng vật trên là chất ma túy và đã tự nguyện giao nộp thêm 15 gói chứa các hạt tinh thể.
Có nhiều kích thước khác nhau được cất giấu ở bên hông nhà của ba mẹ vợ Sang.
Qua điều tra bước đầu, Sang khai nhận đã hai lần bán ma túy cho một đối tượng ở thị trấn Tiêu Trì, huyện Tuy Phước với giá 2 triệu đồng.
Hành vi mua bán có sự tiếp tay của vợ Sang là Bùi Thị Dung và hiện đối tượng Dung đang nuôi con nhỏ nên được tại ngoại.
Đồn biên phòng Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa xác nhận vào tối ngày hôm qua.
Trên địa bàn đã xảy ra đám cháy khiến nhiều tàu cá công suất lớn đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quèn bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ ngày 28 tháng 7, người dân phát hiện đám cháy xảy ra tại tàu cá đang neo đậu ở cảng cá Lạch Quèn, huyện Quỳnh Lưu.
Ngay lập tức người dân đã nỗ lực dùng các phương tiện tại chỗ để chữa cháy và di chuyển những tàu cá khác đến nơi an toàn.
Song do trên tàu nhiều vật liệu dễ bén lửa, đám cháy bùng phát, nhanh chóng cháy lan sang những tàu bên cạnh.
Thời điểm này, số tàu cá công suất lớn đang neo đậu tại cảng Lạch Quen rất lớn, mật độ dày đặc.
Nhiều tàu công suất lớn bị nhấn chìm trong biển lửa.
Tiếp nhận thông tin, chính quyền địa phương cùng lực lượng chức năng đã huy động tối đa lực lượng, nỗ lực dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, những chiếc tàu cháy đang trôi nổi giữa cảng cá Lạch Quen, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Thống kê chưa đầy đủ, đám cháy đã thiêu dụi 5 tàu cá công suất lớn của ngư dân.
Nhiều tàu khác bị cháy xém, lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực dập lửa.
Thưa quý vị, Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa cho biết trên địa bàn đã xảy ra một vụ nổ súng làm 3 người bị thương vào tối ngày 28 tháng 7.
Thông tin ban đầu vào khoảng 22 h ngày 28 tháng 7, vụ nổ súng xảy ra tại nhà dân ở khu phố 7.
Khi nhiều người đang ở bên trong nhà thì một nam thanh niên đi xe máy tới, rút súng bắn nhiều nhát khiến hai nạn nhân bị trúng đạn.
Phát hiện vụ việc, người dân ở gần đó đã lao ra vây bắt, nghi phạm đã cầm dao chém trả khiến một người dân bị thương.
Và đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó, chuyển giao cho công an phường Ninh Hiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa xác định nghi phạm là Phan Thành Dũng, chú tổ dân phố 6 phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết Võ Ngọc Hòa, quê Hậu Giang, nghi can sát hại người phụ nữ bán cá vào chiều ngày 28 tháng 7 đã ra đầu thú.
Nạn nhân trong vụ án này là một phụ nữ sinh năm 1987, quê Hậu Giang.
Theo cơ quan công an, sau khi gây án, Hòa đã bỏ trốn xuống thành phố Vũng Tàu rồi đến công an thành phố Vũng Tàu để đầu thú.
Người điều khiển xe máy chở Hòa đến địa điểm gây án và cùng Hòa bỏ trốn cũng đã đến công an trình diện.
Hiện tại cơ quan công an đã làm thủ tục di lý hai người này về Bình Dương để phục vụ cho công tác điều tra.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn tình cảm.
Trước đó chiều ngày 28 tháng 7, nạn nhân đang bán cá tại một kiosk nằm trên đường D1 phường An Thạnh, thành phố Thuận An thì bất ngờ Hòa cầm dao tấn công khiến nạn nhân tử vong.
Tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố và bắt tạm giam 3 đối tượng cùng chú tại tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thuê một xe ô tô.
Đến địa bàn tỉnh Đồng Nai để trộm cắp tài sản, khi đi qua một văn phòng luật sư ở xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ thì phát hiện trong sân có một xe máy không có người trông coi nên đã đột nhập vào lấy trộm.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt giữ được ba đối tượng khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương.
Thưa quý vị, hiện tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy trong thanh thiếu niên diễn biến phức tạp.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp đấu tranh.
Và phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng buôn bán ma túy, nhưng những đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ, thậm chí là có những đối tượng còn đang trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Và đây thực sự là hồi chuông báo động về tình trạng trẻ hóa đối tượng mua bán sử dụng ma túy, ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Chỉ trong 6 tháng năm 2023, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã đấu tranh triệt phá 63 vụ với 93 đối tượng liên quan đến ma túy.
Trong đó có tới 5 vụ với 15 đối tượng là người.

Về công tác nghiệp vụ cũng như là công tác đấu tranh thì công an Mường La còn tổ chức tuyên truyền đến người dân bản tiểu khu để nâng cao cái nhận thức của quần chúng nhân dân.
Cũng như là các học sinh và những trẻ vị thành niên để hiểu rõ về tác hại của ma túy.
Đối tượng Cà Văn Long sinh năm 2006 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng đồng bọn.
Long mới 17 tuổi, nhưng nhiều dự định tương lai có lẽ đã phải tạm gác lại.
Khi Long đã vướng vào vòng lao lý chỉ vì những dại dột nhất thời. Dạ, cháu còn quá trẻ, cháu bỏ học, xong rồi bị bạn bè lôi kéo sử dụng ma túy, mua về để sử dụng. Cháu tàng trữ sử dụng ma túy à, lúc ấy thì cũng tại vì hồ lồ, không nghe lời bố mẹ.
Thành ra bây giờ không còn kịp nữa.
Còn đây là Lù Văn Nam, dù vẫn còn ngồi trên ghế nhà trường, nhưng vì chơi với một số bạn xấu, Nam đã nghiện ma túy.
Thế rồi, để có tiền tiêu xài, Nam đã mua ma túy về rồi bán cho các bạn học.
Cháu 16 tuổi, cháu học lớp 10.
Cháu mua heroin về sử dụng và bán cho các bạn.
Cháu mua ma túy của một người.
Quen ở Ngọc Chiến rồi mua giá lít là 200.
Mua về rồi chia thành một gói nhỏ và bán mục đích cho các bạn.
Giá là gói 100.000 ạ.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc thanh thiếu niên liên quan đến ma túy mà công an huyện Mường La xử lý thời gian qua.
Nguyên nhân của thực trạng này được chỉ ra phần lớn do nhận thức pháp luật của lứa tuổi này còn hạn chế.
Vì vậy để ngăn chặn và.
Đẩy lùi hiểm họa ma túy, cần phải có sự vào cuộc tuyên truyền, vận động của các cấp, các ngành.
Và vấn đề quan trọng nhất chính là mỗi thanh thiếu niên cần có sự nhận thức đầy đủ về tác hại của ma túy.
Để tuyệt đối tránh xa, không sử dụng dù chỉ một lần.
Đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận Thanh Xuân.
Đã kiểm tra đột xuất căn nhà số 21 thuộc một khu tập thể ngõ 93 đường Hoàng Văn Thái, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phát hiện và thu giữ gần 200 bình khí cười N2O.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang.
Trần Quốc Anh, chú Thanh Hóa, đang sang chiết khí N2O từ các bình 40 kg sang các bình 5 kg và 10 kg để đi giao cho khách.
Sáu bình khí N2O có trọng lượng 5 kg, 10 kg và 51 bình khí N2O có trọng lượng 40 kg sử dụng để sang chiết đã bị phát hiện.
Làm việc với cơ quan chức năng, Trần Quốc Anh đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp.
cũng như là giấy phép kinh doanh hóa chất.
Theo quy định, tổng trị giá hàng hóa vi phạm khoảng hơn 29 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số tăng vật, đồng thời tiếp tục xác minh xử lý đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Tối ngày hôm qua, một trận mưa lớn kèm theo rông lốc đã làm cây xanh pano trụ điện ở một số tuyến đường trong nội ô thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước bị gãy đổ.
Theo đó, cơn mưa lớn kéo theo dông lốc mạnh xảy ra vào khoảng 18 giờ tối cùng ngày và kéo dài gần 3 giờ đồng hồ.
đã khiến đất nước bị đổ
Xanh gãy đổ bật gốc tại một số tuyến đường như Nguyễn Chí Thanh, phường Tân Phú, Hùng Vương, An Dương Vương, phường Tân Bình.
Cây xanh trong vườn do rông lốc cũng gãy đổ vào nhà dân tại phường Tân Thiện. Rất may là không có thiệt hại về người.
Mưa kèm theo rông lốc bất ngờ cũng đã khiến nhiều người đang tham gia giao thông không kịp trở tay.
Nhiều mái che lều bạt của người dân bị cuốn bay, pano trụ điện trên tuyến quốc lộ 14 cũng bị cơn rông quật ngã.
Các lực lượng chức năng cũng đã kịp thời xử lý sự cố về điện và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.